Chiều tối qua, ngày 13 tháng 10, chuyến bay mang ký hiệu VN1176 chở theo 117 hành khách đi từ sân bay Tân Sơn Nhất ra Hải Phòng đã hạ cánh xuống sân bay Cát Bi an toàn.
Đây là chuyến bay thương mại thứ hai được khai thác chuyên chở công nhân đang mắc kẹt tại vùng dịch phía Nam bay ra Hải Phòng.
Mọi hành khách tham gia chuyến bay đều phải tuân thủ các điều kiện về tiêm phòng vaccine theo quy định, có chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính.
Tại chuyến bay trước ngày 11 tháng 10 năm 2021 do hãng Vietjet khai thác đã có 210 hành khách bay từ sân bay Tân Sơn Nhất ra Cát Bi, Hải Phòng.
Để đảm bảo an toàn trong mùa dịch, khi mở cửa đón công nhân từ các địa phương về, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng đã yêu cầu Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế phối hợp với sân bay Cát Bi và Cảng vụ Hàng không lấy danh sách những hành khách lưu trú tại Hải Phòng chuyển cho các quận huyện để quản lý chặt chẽ.
Tổ trưởng Tổ phản ứng nhanh phòng chống dịch tại thành phố Hải Phòng Phạm Thu Xanh cho biết, Hải Phòng đã cơ bản vượt qua làn sóng thứ tư. Đây là giai đoạn chính phủ mở cửa đường hàng không nội địa, đường sắt, đường bộ. Tuy nhiên, các bước triển khai phải hết sức chặt chẽ, tuyệt đối không chủ quan, sơ suất, ảnh hưởng đến thành quả chống dịch của thành phố trong gần 2 năm qua.
Trong giai đoạn thứ tư của dịch COVID-19, từ ngày 27 tháng 4 đến năm 2021 đến nay, toàn thành phố Hải Phòng đã ghi nhận 76 ca mắc COVID-19, trong đó có 29 ca trong cộng đồng và 47 ca nhập cảnh.